Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba do Trung tướng Lázaro Alberto Alvarez Casas.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Bộ trưởng làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ đón.
Ngay sau lễ đón, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba đã tiến hành hội đàm. Mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba nói riêng ngày càng được củng cố và phát triển trên cơ sở lòng tin, sự hiểu biết, sự tôn trọng, tình cảm anh em đồng chí đồng đội. Chuyến thăm này có ý nghĩa quan trọng khi đây là chuyến thăm cấp bộ trưởng của Bộ Nội vụ Cuba đầu tiên kể từ năm 2010, tạo động lực quan trọng cho quan hệ phát triển hai nước nói chung và giữa.
Hai bộ nói riêng. Chào mừng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ nước Cộng hòa Cuba sang thăm chính thức và làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, kể từ giữa năm 2022 đến nay, sau khi dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát.
Hợp tác giữa hai bộ nhanh chóng được nối lại trên các lĩnh vực trao đổi đoàn, an ninh, hậu cần kỹ thuật và y tế.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Lázaro Alberto Alvarez Casas đã trao đổi về những vấn đề mà hai bên cùng quan tâm.
Đồng thời thống nhất một số nội dung hợp tác trong thời gian tới.
Trong đó thường xuyên trao đổi thông tin, phối hợp tổ chức, hỗ trợ lẫn nhau thực hiện công tác bảo đảm an ninh an toàn cho các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Thực hiện công tác bảo hộ công dân, phòng chống hiệu quả các loại tội phạm liên quan đến hai nước.
Tăng cường phối hợp các hoạt động tại các diễn đàn quốc tế, nhất là các diễn đàn về chống khủng bố, di cư bất hợp pháp.
Đẩy mạnh hợp tác kỹ thuật nghiệp vụ và bồi dưỡng, nâng cao năng lực cán bộ về ngoại ngữ, chuyên môn nghiệp vụ.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm, trang thiết bị và đào tạo nâng cao năng lực cho sĩ quan cảnh vệ.
Nhất là các kỹ thuật bảo vệ như phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn âm mưu khủng bố.
Triển khai hợp tác nghiên cứu sản xuất các loại thuốc, vaccine, chế phẩm sinh học.
Trong đó có những loại thuốc đã nghiên cứu thành công và đưa vào điều trị cho bệnh nhân tại Cuba.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Bộ Công an Việt Nam luôn sẵn sàng trao đổi kinh nghiệm.
Tham vấn với Bộ Nội vụ Cuba chính sách xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Sẽ tiếp tục sát cánh, chia sẻ và sẵn sàng hỗ trợ cao nhất cho Bộ Nội vụ Cuba.
Qua đó, việc mở rộng và tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba.
Vì lợi ích và an ninh quốc gia của mỗi nước.